Sau 5 ngày nghị án, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ công bố bản án sơ thẩm đối với 92 bị cáo.
Trong đường dây đánh bạc nghìn tỷ qua mạng về các tội danh sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Tổ chức đánh bạc, đánh bạc, mua bán trái phép hóa đơn, rửa tiền, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Thọ, bị cáo Phan Văn Vĩnh bị đề nghị mức án từ 7 năm đến 7 năm 6 tháng tù giam.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hóa, cựu cục trưởng C50 bị đề nghị tuyên phạt từ 7 năm 6 tháng đến 8 năm tù.
Hai bị cáo Phan Xào Nam và Nguyễn Văn Dương lần lượt bị đề nghị từ 6 đến 7 năm và 11 đến 13 năm tù.
Cùng về hai tội danh tổ chức đánh bạc và rửa tiền.
Trước đó, trong phần tranh tụng, 92 bị cáo được nói lời sau cùng đều tỏ ra ăn năn và hối hận vì hành vi vi phạm pháp luật của mình đã gây ra.